Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 online trưa ngày hôm nay.
Và mở đầu bản tin là thông tin về vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô khách giường nằm tuyến cố định Hà Giang đi Hà Nội.
Với xe ô tô container chở lạc khô từ Hải Phòng đi Hà Giang kéo theo rơ móc.
Xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ sáng ngày hôm nay tại km 151 quốc lộ 2 thuộc thôn Đồng Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Vụ tai nạn này đã làm cho 5 người tử vong tại chỗ và 5 người được đưa đi cấp cứu, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Ngay sau khi nắm bắt được thông tin từ vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên.
Phó Chủ tịch Trần Lưu Quang, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Đã yêu cầu Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng khẩn trương tổ chức đoàn công tác tới hiện trường.
Phối hợp với lãnh đạo tỉnh chỉ đạo khắc phục hậu quả, thăm hỏi nạn nhân, chia buồn với gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Đồng thời khẩn trương báo cáo về tình hình, nguyên nhân vụ việc và phối hợp với Văn phòng Chính phủ tham mưu ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ việc và các giải pháp ngăn ngừa không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết nguyên nhân sơ bộ là do xe ô tô container đi đến đoạn đường cong không làm chủ được tốc độ.
Đánh lái sang trái dẫn đến va chạm với xe khách đang đi chiều ngược lại.
Bước đầu xác định cả hai lái xe không sử dụng rượu bia, các điều khiển phương tiện đảm bảo quy định.
Được biết, những nạn nhân trong vụ tai nạn là đoàn khách của tỉnh Long An đang trên đường về sân bay Nội Bài.
Sau khi đi du lịch tại cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Xe khách dường nằm chở khách theo hợp đồng đã được đưa về trụ sở công an huyện Yên Sơn để điều tra.
Đến 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, lực lượng chức năng hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường.
Đảm bảo cho giao thông thông suốt trên tuyến quốc lộ 2.
Theo người dân địa phương, đoạn đường này đã xảy ra tai nạn là điểm đen về an toàn giao thông.
Thường xuyên xảy ra va chạm giao thông ở đoạn đường này.
Còn vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Đắk Lắk, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Võ Duy Tâm, 42 tuổi, trú tại huyện Củ Chi, tp hcm.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đã khiến cho em học sinh tử vong.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Tâm đã có hành vi điều khiển xe ô tô vượt xe khác không đúng quy định.
Không đảm bảo an toàn nên đã tông vào xe gắn máy đi ngược chiều khiến hai em học sinh tử vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 12 h ngày 3 tháng 3 trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thời điểm này xe ô tô khách của nhà xe Phương Trang do tài.
Điều khiển lưu thông theo hướng tỉnh Đắk Lắk đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa điểm này, chiếc xe đã vượt xe container đi cùng chiều.
Lấn sang làn đường bên trái rồi tông trực diện vào xe gắn máy.
Do một học sinh 16 tuổi điều khiển, chở theo sau một học sinh khác 18 tuổi.
Cùng học tại trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Đi theo hướng ngược lại.
Ngay sau đó, hai em học sinh được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên hai em đã tử vong.
Sau khi xảy ra tai nạn thương tâm.
Công an đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn, ma túy.
Đối với tài xế Tâm và cho kết quả âm tính.
Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc.
Đều sinh năm 1987, trú tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình.
Vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Gia Bình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Tại km 27 + 200 quốc lộ 17.
Thuộc địa phận xã Nhân Thắng.
Thì phát hiện Thành và Trúc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà còn phóng xe vượt chốt.
Ngay sau đó tổ công tác đã đuổi theo yêu cầu hai đối tượng dừng phương tiện.
Để kiểm tra theo yêu cầu.
Nhưng Thành và Trúc không những không chấp hành.
Mà dùng điện thoại cá nhân quay phim.
Ghi hình, liên tiếp chửi bới, xô đẩy cán bộ làm nhiệm vụ.
Trúc nhặt gạch ném rồi cả hai tiếp tục tấn công cán bộ làm nhiệm vụ.
Ngay lập tức lực lượng tăng cường của công an huyện.
Đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên.
Kiểm tra sau đó, người điều khiển xe máy là Thành.
Đã vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở.
Lúc ấy đi cỗ thì là bạn Thành bạn đón em.
Thì hai anh em thì là không có mũ.

Ở gần ngay gốc cây đấy.
Thì có cục đá thì em có cầm ném. Thế thì hôm nay khi mà tỉnh rượu rồi thì anh nhận thức thế nào về cái hành vi của mình?
Em biết em sai rồi.
Mong các cơ quan chức năng.
Cho em tạo điều kiện để em.

rất bất kỳ
Hành vi của Thành và Trúc đã khiến nhiều người dân chứng kiến.
Bức xúc bởi sự manh động và coi thường pháp luật.
Theo quy định của pháp luật.
Hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông.
Thi hành công vụ có thể lên tới 7 năm tù.
Ngoài ra, mức xử phạt sẽ còn tăng nặng.
Theo tính chất mức nguy hại và hậu quả hành vi.
Về lĩnh vực xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Thì lãnh đạo Bộ Công an.
Hay như lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo công an huyện.
đã chỉ đạo rất quyết liệt

không có vùng cấm không có ngoại lệ
Kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Để thứ nhất là.
Đảm bảo cho người tham gia giao thông được an toàn.
Và có sức răn đe đến.
Những người vi phạm pháp luật.
lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyên cáo
Người tham gia giao thông là lên chấp hành.
Không chống đối lại lực lượng chức năng.
Để xảy ra những vụ việc đáng tiếc như vụ việc vừa rồi.
Trong năm vừa qua thì tình hình trật tự an toàn giao thông.
Nói chung của nước nói chung.
Bắc Ninh nói riêng có những chuyển biến.
Hết sức rõ rệt.
Trong đó là cái.
Tai nạn giao thông mà cái nguyên nhân tai nạn giao thông.
Từ nồng độ cồn đã giảm đi.
Từ những cái kết quả trên.
Thì thấy rằng cái việc chỉ đạo.
Tập trung chỉ đạo về nồng độ cồn.
Của lãnh đạo bộ, lãnh đạo tỉnh.
Để là kéo giảm tai nạn giao thông.
Là một chủ trương rất đúng đắn.
Tuy nhiên thì bên cạnh đó thì.
Chúng ta cũng biết rồi, vẫn còn rất nhiều.
Vẫn còn những tình trạng.
Những người dân cố tình vi phạm.
Chống đối lực lượng chức năng.
Nhất là tập trung trong thanh thiếu niên.
Như vụ việc vừa qua.
Đấy cũng là một điều mà.
Chúng tôi cũng rất trăn trở.
Để thời gian tới thì cái hiệu quả.
Hơn nữa cái công tác này.
Đối với công an huyện chúng tôi thì tiếp tục tham mưu.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo các ban ngành cùng vào cuộc.
Để làm nâng cao.
Nhận thức của người dân.
Trong chấp hành.
Luật pháp về giao thông, trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là cái vi phạm nồng độ cồn.
Hiện công an huyện Gia Bình.
Đang hoàn tất hồ sơ.
Đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm.
Trước pháp luật.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, mùng 5 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã mở.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và 85 bị cáo đồng phạm.
Bà Trương Mỹ Lan bị truy tố.
Về ba tội danh tham ô tài sản.
Đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và phóng viên của chúng tôi.
Đã có mặt tại hiện trường.
Để gửi tới quý vị những hình ảnh ngay sau đây. Kính thưa quý vị, ngay từ sáng sớm, an ninh khu vực xung quanh Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã được thắt chặt. Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4. Trong vụ án này thì có 3.000 người tham dự phiên tòa, trong đó có 81 bị cáo, 200 luật sư và những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan. Vụ án bà Trương Mỹ Lan được xác định là gây thiệt hại lớn nhất từ trước đến nay với 498.000 tỷ đồng và 5,2 triệu đô la Mỹ tiền đưa hối lộ. Ra tòa trong vụ án này,
Theo cáo trạng, bà Trương Mỹ Lan là người có vai trò cao nhất, đạo diễn việc rút ruột hơn 1 triệu tỷ đồng từ SCB, qua đó chiếm đoạt của ngân hàng hơn 304.000 tỷ đồng. Để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn rõ hơn về vụ án Vạn Thịnh Phát thì chúng tôi đã có những tổng hợp về bức tranh toàn cảnh về vụ án này. Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây. Tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị bắt. Quá trình điều tra cho thấy, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, thông qua Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB, Trương Mỹ Lan đã huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân.
Và rút ruột hơn 1.066.000 tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hành vi phạm tội của bà Lan cùng đồng phạm là nguyên nhân căn bản, cốt yếu.
Dẫn đến việc tổng dư nợ không có khả năng thu hồi của SCB lên tới gần 677.000 tỷ đồng.
Vốn chủ sở hữu âm hơn 443.000 tỷ đồng.
Sau khi ngân hàng SCB được hợp nhất từ ba ngân hàng, Trương Mỹ Lan đã thu mua, thâu tóm cổ phần.
Tương đương hơn 91% vốn điều lệ để chi phối ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, số cổ phần này, Chủ tịch Vạn Thịnh Phát nhờ 27 pháp nhân trong và ngoài nước.
Cùng các cá nhân đứng tên giúp.
Trương Mỹ Lan không ra mặt mà chỉ trực tiếp đứng tên sở hữu gần 5% vốn điều lệ.
Dù không trực tiếp giữ chức vụ.
Tại Ban Quản trị, Ban điều hành SCB.
Song với việc sở hữu tới 91% vốn điều lệ.
Trương Mỹ Lan tuyển chọn đưa các cá nhân thân tín vào những vị trí chủ chốt của ngân hàng.
Thông qua những người này, bà Lan chi phối mọi hoạt động của ngân hàng SCB.
Về cả nhân sự, hoạt động tín dụng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã sử dụng SCB như một công cụ tài chính.
Huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó, chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập khách hàng, hồ sơ vay vốn khống.
Thuê người đứng tên tài sản, các khoản vay khống để phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trợ thủ đắc lực giúp sức cho hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan là các công ty thẩm định giá.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát chỉ đạo lãnh đạo SCB liên hệ với các công ty thẩm định giá.
Để thông đồng nâng giá tài sản lên nhiều lần nhằm hợp thức thủ tục vay vốn.
Bằng thủ đoạn này, ngân hàng SCB đã cho vay 2.527 khoản vay liên quan đến Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Với tổng số tiền 1.066.608 tỷ đồng.